Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức mới nhất liên quan đến vụ bê bối của cựu trưởng công an quận Tây Hồ.
Nếu như đầu năm 2020, cả nước rúng động bởi vụ án kiến trúc sư giết bác ruột, cướp tiền để chạy án.
Làm đơn xin giảm nhẹ hình phạt xảy ra tại thành phố Bắc Ninh.
Cũng chính vì vụ án này đã giúp công an lần ra manh mối phanh phui hành vi trái pháp luật và vi phạm đạo đức.
Người chiến sĩ công an của cựu đại tá Phùng Anh Lê, trưởng công an quận Tây Hồ, Hà Nội.
Mới đây, sau khi chính thức bị khởi tố, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vừa hoàn tất cáo trạng truy tố bị can Phùng Anh Lê.
Cựu trưởng công an quận Tây Hồ, Hà Nội về tội nhận hối lộ.
Cụ thể trước đó, Đại tá Phùng Anh Lê bị khởi tố.

Người đang bị tạm giữ, tạm giam, người đang chấp hành án phạt tù.
Nhưng bị cơ quan điều tra Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đổi tội danh sang nhận hối lộ.
Cũng trong vụ án này, ba thuộc cấp của Lê gồm Nguyễn Đức Châu.
Cựu đội trưởng đội cảnh sát hình sự công an quận Tây Hồ, Vũ Công Ngọc.
Cựu đội phó đội cảnh sát hình sự công an quận Tây Hồ.
Và Lê Đình Trung, cựu đội phó đội cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp, Công an quận Tây Hồ.
Bị truy tố tội tha trái pháp luật người bị bắt, người đang bị tạm giữ tạm giam, người đang chấp hành án phạt tù.
Theo cáo trạng, ngày 22 tháng 9 năm 2016, Nguyễn Hữu Tài đến công an quận Tây Hồ đầu thú.
Về hành vi cùng đồng phạm bắt giữ và đánh anh Nguyễn Công Thành.
Xảy ra ngày 19 tháng 9 năm 2016 tại phường.
Yên Phụ, Tây Hồ, Hà Nội.
Khoảng 21 giờ 10 phút cùng ngày, Tài bị đưa vào nhà tạm giữ công an quận.
Do lo sợ Tài bị xử lý, người nhà của Tài đã nhờ người quen của Lê kết nối giúp cho Tài được hòa giải với bị hại.
Không bị xử lý.
Người này đã đặt vấn đề và được Lê đồng ý giúp với yêu cầu phải đưa cho Lê 110 triệu đồng để hòa giải bồi thường.
Trong tối ngày 22 tháng 9 năm 2016, tại khu vực vỉa hè đối diện trụ sở công an quận Tây Hồ.
Người nhà của Tài đã đưa bọc tiền 103 triệu đồng cho người họ hàng của Lê.
Người này cho mượn thêm 7 triệu đồng, rồi cầm trên tay bọc tiền 110 triệu đồng.
Một mình đi vào phòng làm việc của Lê tại trụ sở công an quận Tây Hồ.
Đưa cho Lê 110 triệu đồng theo yêu cầu của Lê để hòa giải bồi thường và không xử lý với Tài.
Sau khi nhận tiền, Lê đã chỉ đạo Châu gọi Ngọc mang hồ sơ đến báo cáo Lê việc tạm giữ Tài.
Sau đó, Lê chỉ đạo.
Trung bàn giao Tài cho Ngọc để tha cho về không có căn cứ.
Không có quyết định hủy bỏ quyết định tạm giữ theo thủ tục tố tụng hình sự.
Theo cáo trạng, Lê không thành khẩn khai báo về hành vi phạm tội ngoan cố.
Chối tội, đổ lỗi cho cấp dưới, không thừa nhận việc chiếm hưởng số tiền 110 triệu đồng để tha tài trái pháp luật.
Khi Công an Hà Nội phát hiện và điều tra xử lý vụ án Nguyễn Hữu Tài cùng đồng phạm cướp tài sản.
Nhằm che giấu hành vi nhận tiền để tha người trái pháp luật của mình.
Cùng vợ đã chủ động đến gặp ông Nguyễn Lê Tuân.
Thời điểm đó là phó đội trưởng đội điều tra tổng hợp công an quận Tây Hồ và người đưa tiền.
Cáo trạng nêu, mục đích Lê gặp hai người trên để trao đổi về nội dung vụ việc liên quan đến Tài.
Qua đó chủ động đưa vào cuộc nói chuyện các thông tin làm mờ hành vi của mình rồi ghi âm lại.
Ngoài ra, theo cơ quan tố tụng, Lê còn yêu cầu người đưa tiền viết thư xin lỗi để nộp cho cơ quan điều tra.
Nhằm chứng minh mình không phạm tội.
Tuy nhiên, nội dung các tài liệu này không có tính.
Khách quan, không phù hợp với các chứng cứ, tài liệu khác có trong hồ sơ nên không có cơ sở xem xét.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao khẳng định kết quả điều tra có đủ căn cứ xác định.
Lê đã lợi dụng chức vụ quyền hạn, vị trí công tác, chủ động gợi ý nhận hối lộ số tiền 110 triệu đồng.
Và trực tiếp chỉ đạo cấp dưới thực hiện tha trái pháp luật với Tài khi đang trong thời gian thi hành quyết định tạm giữ.
Sau đó, Lê chỉ đạo cấp dưới dừng việc giải quyết nguồn tin về tội phạm.
Khi công an quận Tây Hồ đang thụ lý, giải quyết vụ việc theo thủ tục tố tụng hình sự và cho hòa giải bồi thường giữa Tài với bị hại.
Trong vụ án này, Lê giữ vai trò chính là chủ mưu, có động cơ vụ lợi.
Đã lợi dụng chức vụ quyền hạn chỉ đạo toàn bộ vụ việc tha trái pháp luật và không xử lý hình sự với người phạm tội.
Nội dung cáo trạng thể hiện, hồi tháng 9 năm 2021.
Khi công an thành phố Hà Nội phát hiện và điều tra xử lý vụ án của Tài cùng đồng phạm.
Về tội cướp tài sản, Lê và vợ đã chủ động đến gặp ông Nguyễn Lê Tuân, ông Phùng Văn Bảy, họ hàng của Lê.
Đồng thời là người nhờ Lê giúp đỡ tài hòa giải với bị hại, nói chuyện nhằm che giấu hành vi nhận tiền để tha người trái pháp luật của mình.
Tại buổi nói chuyện, vợ ông Lê đã chủ động đưa vào cuộc nói chuyện thông tin làm mờ hành vi phạm tội của mình rồi ghi âm lại.
Bên cạnh đó, vợ Lê bị xác định là người đọc cho ông Bảy viết thư xin lỗi chồng mình.
Hướng dẫn.
Ông Bảy trình bày theo hướng công an thành phố Hà Nội ép cung, mớm cung khi điều tra vụ việc.
Làm việc với cơ quan điều tra, ông Bảy cho hay xin lỗi Lê vì nhờ vả nhưng sau đó lại gây ảnh hưởng xấu cho ông Lê.
Đồng thời cho biết lá thư trên là do lo sợ các nội dung mình khai báo sẽ làm ảnh hưởng đến gia đình, họ hàng.
Sau đó ông đã xin giữ nguyên lời khai về việc nhờ đưa tiền cho Lê để tha, không xử lý hình sự Tài.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đánh giá là thư xin lỗi.
Phùng Anh Lê của ông Bảy không có tính khách quan, không phù hợp chứng cứ, tài liệu khác nên không có cơ sở xem xét.
Kết quả điều tra đủ căn cứ khẳng định Lê đã nhận số tiền 110 triệu đồng.
Về phía Tài, năm 2021, Công an Hà Nội phát hiện hành vi phạm tội của Tài chưa bị xử lý nên đã khởi tố điều tra.
Sau đó, tòa tuyên án phạt Tài 24 tháng tù giam về tội cướp tài sản.
Sếp Lê chỉ đạo thì phải nghe, quận này của sếp cả.
Cũng theo cáo trạng, các bị can Nguyễn Đức Châu, Vũ Công Ngọc, Lê Đình Trung biết chỉ đạo của ông Phùng Anh Lê là trái pháp luật.
Nhưng đã chấp hành thực hiện tha trái pháp luật Nguyễn Hữu Tài.
Cụ thể, sau khi nhận tiền, ông Lê gọi điện thoại cho thuộc cấp yêu cầu mang tài liệu xuống xem xét.
Ông Lê cho rằng chứng cứ tạm giữ Tài còn yếu nên đã ra chỉ đạo phải đưa nghi phạm ra khỏi nhà tạm giữ.
Bị can Ngọc lúc đó cho rằng Tài đang thi hành quyết định tạm giữ.
Nên muốn cho về phải có quyết định hủy bỏ tạm giữ hoặc quyết định trả tự do.
Ông Lê không quan tâm và vẫn chỉ đạo Ngọc tiếp tục thực hiện theo lệnh.
Kết quả điều tra xác định khoảng 0 giờ 30 phút ngày 23 tháng 9, Ngọc cùng một số cán bộ đội hình sự đến đưa Tài ra khỏi nhà tạm giữ.
Khi đó ông Trung đang phụ trách ca trực tại nhà tạm giữ đã phản đối việc này vì cho rằng không có quyết định hủy bỏ tạm giữ.
Sau khi báo cáo cấp phụ trách, ông Trung nhận được chỉ đạo của cấp trên rằng.
Sếp Lê đã chỉ đạo thì phải nghe thôi, quận này của sếp cả, muốn làm gì chả được.
Ngay trong đêm, nghi phạm Tài được thả khỏi nhà tạm giữ và cho về nhà.
Viện kiểm sát cho rằng các bị can Châu, Ngọc, Trung thực hiện hành vi trái pháp luật theo chỉ đạo.
Nhưng không biết động cơ, mục đích của ông Phùng Anh Lê và không được hưởng lợi từ số tiền 110 triệu đồng.
Cáo trạng nêu, mặc dù cả ba bị can đều nhận thức được hành vi của mình thực hiện theo chỉ đạo của Phùng Anh Lê là trái pháp luật.
Nhưng trước và sau khi thực hiện, các bị can không báo cáo lên cấp có thẩm quyền.
Và không thông báo cho viện kiểm sát cung cấp nên phải chịu trách nhiệm đối với hậu quả do hành vi vi phạm của mình gây ra.
Trước đó, theo nguồn tin, Bộ Công an đã quyết định tước danh hiệu Công an Nhân dân đối với ông Phùng Anh Lê.
Nguyên đại tá, nguyên trưởng phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hà Nội và ông Nguyễn Đức Châu.
Nguyên trung tá, nguyên đội trưởng đội cảnh sát hình sự công an quận Tây Hồ.
Việc tước danh hiệu Công an Nhân dân được thực hiện sau khi cơ quan điều tra của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao khởi tố bị can, bắt tạm giam ông Lê và ông Châu.
Ông Lê và ông Châu bị điều tra về tội tha trái pháp luật người bị bắt, người đang bị tạm giữ, tạm giam.
Người đang chấp hành án phạt tù theo Điều 378 Bộ Luật Hình sự.
Hành vi phạm tội này xảy ra khi ông Lê còn làm trưởng công an quận Tây Hồ.
Thưa quý vị, những chi tiết đắt giá trong vụ án như nhận hối lộ.
Vé đường cho hưu chạy của cựu trưởng công an quận Tây Hồ đang tiếp tục được Bộ Công an phanh phui và làm rõ.
Thế mới thấy, trước pháp luật, mọi thứ đều sòng phẳng.
Những tin tức mới nhất về vụ án này sẽ được chúng tôi liên tục thông tin và gửi đến quý vị khán giả.
Xin chào và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.